Lãnh đạo các nước tham dự hội nghị thượng đỉnh trực tuyến nhóm các nước công nghiệp phát triển G7.
Ngày hôm qua đã ra tuyên bố gồm 13 điểm về vấn đề Ukraine.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng tham dự và phát biểu với hội nghị.
Tuyên bố cho biết G7 sẽ tiếp tục áp đặt các chế tài về kinh tế chống Nga liên quan đến xung đột tại Ukraine.
Đồng thời cam kết kiên định hỗ trợ Ukraine duy trì chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Khẳng định sẽ tiếp tục hỗ trợ tài chính, nhân đạo, quân sự, ngoại giao và pháp lý với Ukraine.
G7 cũng ủng hộ các nỗ lực của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA.
Nhằm bảo vệ nhà máy điện hạt nhân Zaporizhia Ukraine.
Liên quan đến các sự cố với hệ thống đường ống dòng chảy phương Bắc 1 và 2.
Tuyên bố của G7 bày tỏ lo ngại sâu sắc về những thiệt hại đối với hệ thống này.
Và hoan nghênh các cuộc điều tra nhằm làm rõ nguyên nhân sự việc.